Mở đầu là một số cập nhật về tình hình phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Duy trì sản xuất nhưng trên hết phải bảo vệ tính mạng và sức khỏe của người lao động.
Đây là yêu cầu của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Khi kiểm tra tình hình hoạt động sản xuất và công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại khu chế xuất khu công nghiệp thành phố vào chiều qua 11 tháng 11.
Theo ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp tp hcm.
Hiện các doanh nghiệp đang trên đà phục hồi với các tín hiệu tích cực.
Số lượng lao động làm việc trong các doanh nghiệp đạt 80% tổng số lao động trong điều kiện bình thường.
Tính đến nay, tỷ lệ công nhân người lao động đã tiêm mũi 1 đạt 98.
Mũi 2 và f đã khỏi bệnh đạt 94.
Doanh nghiệp tại đây cũng đã xây dựng quy trình xử lý khi phát hiện trường hợp.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Doanh nghiệp có khu vực cách ly tạm thời F trong trường hợp phát sinh ca nhiễm.
Để có thể xử lý kịp thời và hạn chế lây lan trong quá trình sản xuất.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên đề nghị.
Ban quản lý tiếp tục thực hiện công tác tuyên truyền vận động bằng nhiều hình thức phong phú.
Để các doanh nghiệp, nhà quản lý, người lao động hiểu được giai đoạn thích ứng an toàn linh hoạt trong tình hình mới.
Về vai trò của ban quản lý, địa phương có doanh nghiệp trú đóng.
Vai trò của doanh nghiệp, từng công nhân, người lao động phải có quy định trách nhiệm rõ ràng để thích ứng an toàn.
Ban quản lý phải quy định hành vi thích ứng với tình hình mới để không lúng túng khi tình huống xảy ra.
Bí thư Nguyễn Văn Nên khẳng định thành phố luôn sẵn sàng đồng hành sát cánh cùng doanh nghiệp.
Các kiến nghị của doanh nghiệp, Thành ủy giao ban quản lý phối hợp thành phố Thủ Đức và các ngành triển khai bằng hành động tích cực.
Để cùng nhau thực hiện hiệu quả nghị quyết 128 của Chính phủ, quy định của Bộ Y tế, chỉ thị 18 của thành phố.
Nhằm đạt mục tiêu đề ra là bảo vệ tài sản tính mạng con người, phục hồi kinh tế.
Trước tình hình dịch bệnh đang có chiều hướng diễn biến phức tạp, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có văn bản yêu cầu các quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch như là xét nghiệm nhanh, điều trị hiệu quả kịp thời.
Để ngăn chặn dịch bùng phát trở lại.
Cụ thể, việc kiểm tra công tác phòng chống dịch cần tăng cường tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà máy.
Nhất là tại bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe.
Quy trình xử lý F khi phát hiện tại cơ sở cần được đặc biệt quan tâm.
Trường hợp cố tình vi phạm các biện pháp phòng chống dịch, có biểu hiện trốn tránh trách nhiệm làm lây lan dịch bệnh cần xử lý nghiêm.
Các địa phương thực hiện nghiêm biện pháp kiểm soát dịch trong giai đoạn hiện nay, tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Thành phố Thủ Đức, các quận quyện, phường xã, thị trấn tiếp tục kiểm tra đánh giá dịch bệnh.
Điều chỉnh biện pháp phòng chống dịch linh hoạt, không để dịch lây lan rộng khó kiểm soát.
Đối với lĩnh vực y tế, Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu chủ động rà soát, chuẩn bị và kịp thời cấp phát túi thuốc cho F.
Tuyệt đối không để bất kỳ f nào cách ly tại nhà không tiếp cận được thuốc điều trị.
Các địa phương rà soát lại tình hình nguồn nhân lực để chủ động thành lập trạm y tế lưu động.
Tương ứng với số ca mắc covid mười chín mới, nhanh chóng nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Theo dự kiến, đến cuối tuần này tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 70% chợ truyền thống mở cửa trở lại.
Đa số các chợ này trong thời gian đầu chỉ kinh doanh các mặt hàng thiết yếu là thực phẩm.
Đây là thông tin do lãnh đạo Sở Công Thương thành phố cung cấp trong buổi họp báo vào chiều 11 tháng.
Cũng theo lãnh đạo Sở Công Thương Tp Hcm, tính đến ngày 11 tháng 11, tổng số chợ truyền thống hoạt động lại.
Sau khi đã xây dựng phương án kế hoạch hoạt động an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Tại tp hcm là 156 trên 234 chợ, nếu tính thêm 8 chợ trong kế hoạch sẽ mở từ nay đến hết tuần.
Toàn thành phố có 164 trên 234 chợ truyền thống hoạt động trở lại, đạt hơn 70%.
Hiện nay lượng hàng hóa về tp hcm đạt 8 tấn một ngày.
Riêng hai chợ đầu mối Bình Điền Hóc Môn và trạm trung chuyển ở chợ Thủ Đức đạt 3.000 tấn một ngày.
Về các chợ tự phát xung quanh chợ đầu mối, lãnh đạo thành phố trong các cuộc họp chỉ đạo.
Đã lưu ý rất nhiều lần địa phương không mở lại chợ tự phát và chỉ đạo xử lý các hoạt động tự phát.
Bên cạnh đó, Sở Công Thương cũng lưu ý và mong người dân không mua hàng hóa ở các chợ này.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm và an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Hy vọng trong tháng 11 này, nếu được tổ chức và kiểm soát tốt, toàn bộ chợ truyền thống.
Tại tp hcm sẽ được mở bán trở lại.
Tiếp tục với những cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Trong ngày 11 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vừa có quyết định xứ phạt vi phạm hành chính hai công ty thủy sản trên địa bàn.
Với số tiền là 40 triệu đồng. Nguyên nhân là do hai công ty này đã không chấp hành.
Các biện pháp phòng chống dịch truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Hai công ty bị phạt là công ty trách nhiệm hữu hàng xuất nhập khẩu thủy sản Tấn Khởi.
Ở khóm 2 phường 1 thị xã Giá Rai và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Chế biến thủy sản Châu Bá Thảo, khóm 3, phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai.
Mỗi công ty bị phạt 20 triệu đồng. Hai công ty này không lấy mẫu xét nghiệm.
Định kỳ hàng tuần cho công nhân, người lao động nên không phát hiện kịp thời.
Ca dương tính với Covid 19 trong công ty, hậu quả là gây ra hai chuỗi lây nhiễm.
Covid mười chín với khoảng 1.300 ca dương tính covid mười chín và hàng ngàn trường hợp f một.
Phải cách ly tập trung, trong đó có khoảng 700 trường hợp F liên quan công ty.
Trách nhiệm hữu hàng xuất nhập khẩu thủy sản Tấn Khởi và khoảng 500 trường hợp f.
Liên quan công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên chế biến thủy sản Châu Bá Thảo.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra, công an thị xã Giá Rai xác định không có căn cứ.
Xử lý hình sự hành vi làm lây lan dịch covid mười chín đối với hai công ty thủy sản.
Nêu trên nên chỉ đề nghị xử phạt hành chính.